Tổng cục Du lịch vừa ban hành công văn số 1560 gửi các sở du lịch, sở văn hóa thể thao và du lịch các tỉnh, thành phố, doanh nghiệp lữ hành quốc tế về việc thông báo chính sách mới của Ấn Độ đối với phí cấp thị thực điện tử cho khách du lịch Việt Nam.
Theo đó, chính phủ Ấn Độ quyết định giảm phí cấp thị thực điện tử nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho khách du lịch từ Việt Nam đến Ấn Độ.
Phí cấp thị thực điện tử du lịch thời hạn 30 ngày trong mùa thấp điểm từ tháng 4 đến tháng 6 hàng năm là 10 đô la Mỹ. Phí cấp thị thực điện tử du lịch thời hạn 30 ngày từ tháng 7 năm trước đến tháng 3 năm sau là 25 đô la Mỹ. Phí cấp thị thực điện tử du lịch thời hạn 1 năm nhiều lần là 40 đô la Mỹ. Phí cấp thị thực điện tử du lịch thời hạn 5 năm nhiều lần là 80 đô la Mỹ.